Của nhà đầu tư, trong thời gian qua, Sở đã tích cực phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn hệ thống thông tin FPT nâng cấp và thử nghiệm toàn thị trường chức năng giao dịch chứng khoán lô lẻ. Sau thời gian thử nghiệm hệ thống, tất cả các công ty chứng khoán báo cáo thử nghiệm đạt yêu cầu và cam kết sẵn sàng triển khai. Trên cơ sở đó, được sự chấp thuận của Bộ Tài chính, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam và HOSE sẽ chính thức triển khai giao.
Lô lẻ kể từ ngày 12 tháng 9. Đối với giao dịch chứng khoán lô lẻ, nhà đầu tư có thể đặt lệnh giao dịch có khối lượng từ 1 đến 99 cổ phiếu. Liên quan đến việc bị thanh tra Bộ Công Thương xử phạt hành chính.
Và tạm thời tước giấy phép kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu do vi phạm quy định.
Sài Gòn Petro cho biết việc này sẽ khiến trên 1.000 cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Thuộc hệ thống phân phối có thể đóng cửa, ảnh hưởng nghiêm trọng tới nguồn cung thị trường.
Nên đơn vị này đã có văn bản khẩn gửi đến Thủ tướng và Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Sài Gòn Petro cho biết Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu.
Quy định thương nhân kinh doanh xuất khẩu nhập khẩu xăng dầu.
Phải có hệ thống phân phối xăng dầu tối thiểu.
Cửa hàng bán lẻ thuộc sở hữu hoặc sở hữu và đồng sở hữu của doanh nghiệp.
Tối thiểu 40 tổng đại lý hoặc đại lý bán lẻ xăng dầu thuộc hệ thống phân phối của thương nhân.
Tuy nhiên, năm 2021, công ty không có tổng đại lý và đại lý bán lẻ.
Mà có 73 thương nhân nhượng quyền bán lẻ.
Vì vậy, đoàn thanh tra Bộ Công Thương kết luận công ty có hành vi vi phạm hành chính.
Không đáp ứng điều kiện về hệ thống phân phối xăng dầu theo quy định.
Về kết luận này, Sài Gòn Petro cho rằng hai hình thức đại lý bán lẻ và nhượng quyền bán lẻ là tương đương nhau.
Đều nằm trong hệ thống phân phối và chịu sự kiểm soát của thương nhân đầu mối.
Do đó, Sài Gòn Petro kiến nghị Thủ tướng, Bộ Công Thương xem xét những quyết định.
Tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh xuất khẩu, nhập khẩu xăng dầu.
Để công ty không bị ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh cũng như giữ ổn định thị trường và bảo tồn vốn.
Thị trường chứng khoán vừa trải qua tháng 8 hồi phục khá tích cực.
VN Index tăng hơn 6%, qua đó leo trên 1.280 điểm trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ.
Dù rung lắc mạnh trong một số phiên cuối tháng, nhưng tâm lý nhà đầu tư đã ổn định hơn nhiều.
So với giai đoạn trước, đặc biệt khi dữ liệu quá khứ cho thấy thị trường thường có khoảng thời gian dễ thở trong tháng 9.
Theo thống kê, trong 22 năm hoạt động.
Của chứng khoán Việt Nam, VN Index có đến 14 lần tăng điểm vào tháng 9.
Trong 10 năm gần nhất, xác suất để chỉ số này tăng trong tháng 9 lên đến 70%.
Nhưng biên độ dao động đã hẹp hơn đáng kể so với giai đoạn trước.
Đặc biệt, VN Index đang có chuỗi 6 năm liên tiếp tăng điểm trong tháng 9.
Tuy nhiên, mức tăng đều không quá 3%.
Thời gian vừa qua thì chứng khoán Việt Nam đã sụt giảm từ hơn 1.500 điểm xuống tới khoảng dưới 1.200 điểm.
Và nó đã kéo dài trong khoảng gần 4 tháng.
Thì cái điều này nó đã là một cái chuỗi giảm điểm sâu, nặng và kéo dài nhất trong giai đoạn vài năm trở lại đây.
Thị trường cũng đã có thể nói là thị trường đã bắt đầu ở cái vùng đáy.
Tức là cái vùng mà điểm nó đã thấp lắm rồi, cũng như giá cổ phiếu đã sụt giảm rất là nhiều.
Có những mã cổ phiếu đã giảm giá trên 30% cho tới gần 50%.
Cho nên là cái xu hướng hồi phục của thị trường chứng khoán nó đã bắt đầu.
Có những cái tín hiệu hồi phục và tôi nghĩ rằng cái xu hướng hồi phục này.
Nó sẽ còn tiếp diễn trong thời gian sắp tới, đặc biệt là trong tháng 9 này.
Mặt khác, thị trường chứng khoán Việt Nam đã bắt đầu đón nhận những tín hiệu tích cực về mặt thanh khoản.
Sau khi triển khai rút ngắn chu kỳ thanh toán xuống T+2.
Nhà đầu tư đã có thể phản ứng nhanh hơn với những thay đổi của nền kinh tế và thị trường tài chính.
Qua đó tăng hiệu quả đầu tư cũng như tiết kiệm chi phí giao dịch.
Thêm nữa, việc giao dịch lô lẻ trên HOSE dự kiến sẽ được thực hiện từ ngày 12 tháng 9 tới đây.
Được kỳ vọng sẽ thúc đẩy thêm sự sôi động cho thị trường trong thời gian tới.
Cơ chế giao dịch cũng như là các cái quy định về giao dịch nó là một cái điều tất yếu.
Và Việt Nam không nằm ngoài cái xu hướng đấy.
Và việc hoàn thiện cơ chế giao dịch T+2 sẽ giúp cho thị trường chứng khoán thu hút được rất là nhiều nhà đầu tư mới, cũng như là đặc biệt là các cái nhà giao dịch, là những người giao dịch liên tục cổ phiếu trên thị trường, và từ đó giúp cái thanh khoản của thị trường sẽ được cải thiện trong dài hạn và giúp thị trường phát triển bền vững hơn. Cho giao.
Lô lẻ thì nó sẽ giúp cho những nhà đầu tư họ đang nắm giữ những cái cổ phiếu lẻ nhỏ do cái việc.
Hưởng cổ tức từ cổ phiếu, từ việc chia cổ phiếu thưởng vân vân, hay là những.
và từ đó giúp thanh khoản của thị trường sẽ được cải thiện
Cơ hội để họ lại tham gia vào thị trường khi mà họ được giao dịch những cái cổ phiếu lô lẻ đó. Thì.
Tôi nghĩ là nó cũng phần nào đóng góp cho cái sự sôi động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Theo các chuyên gia, tháng 9 sẽ là tháng bước ngoặt đối với thị trường thế giới và trong nước.
Sẽ là tháng bản lề cho thị trường trong các tháng cuối năm.
Khi mà hàng loạt các sự kiện quan trọng sắp diễn ra như công bố số liệu vĩ mô tháng 8.
Của các thị trường vào tuần thứ hai của tháng 9, kỳ họp của Fed từ 20 đến 21 tháng 9.
Mùa báo cáo kết quả kinh doanh trong nước vào cuối tháng 9 khi cùng kỳ chịu giãn cách.
Cùng với đó là các thông tin đồn đoán về nới room tín dụng. Tháng 9 năm.
Năm nay là một trong những cái tháng mà có thể nói là đánh dấu nhiều cái thông tin bản lề của thị trường chứng khoán.
Tại vì chúng ta sẽ chứng kiến cái có thể là một đợt tăng lãi suất nữa của Fed cũng như Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Bên cạnh đấy là những cái thông tin mang tính định hướng vĩ mô như là các cái hoạt động sản xuất và tiêu dùng.
Ở Mỹ và thị trường châu Âu, hai thị trường đang rất là nhạy cảm.
Bên cạnh đấy là những cái thông tin liên quan đến tình hình lạm phát.
Và giá hàng hóa.
Vì vậy, TCSC cho rằng tháng 9 sẽ là một tháng rất quan trọng.
Và nhà đầu tư nên giữ tâm lý thận trọng cần thiết cho cái giai đoạn này.
Nếu chỉ xét trên yếu tố lịch sử, nhà đầu tư có thể lạc quan với thị trường trong tháng 9 tới.
Bởi nhiều doanh nghiệp được dự báo sẽ tăng trưởng mạnh trên nền so sánh thấp của quý 3 năm ngoái.
Tuy nhiên, cục diện năm nay có thể sẽ khác khi nhiều yếu tố trái chiều dự kiến xuất hiện trong tháng 9.
Được dự báo sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến thị trường chứng khoán.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều nông dân các tỉnh thành thuộc đồng bằng sông Cửu Long.
Phản ánh đến thành phố an toàn về việc giá vật tư, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật liên tục leo thang.
Khi nhu cầu sử dụng lớn thì tình trạng phân bón giả kém chất lượng ngày càng nhiều.
Thậm chí các đối tượng bất lương còn dùng gạch đất đá nghiền pha trộn thành phân bón.
Rồi đóng bao bì của các nhà sản xuất có thương hiệu để lừa người dân.
Hơn 40 năm làm nông nghiệp, ông Lương Văn Giáp hiểu rất rõ sự quan trọng.
Của việc sử dụng phân bón đúng cách cho cây trồng trong vườn cây ăn trái của mình.
Thế nhưng trước tình trạng phân bón giả, kém chất lượng đang tràn lan trên thị trường.
Khiến ông cũng như nhiều nông dân khác cảm thấy bất an, thậm chí là bất lực.
Khi không xác định được đâu là thật, đâu là giả.
Những cái đại lý mua về nó trộn, nó pha chế thêm vô thì nó không có chất lượng.
Cái bao thì nó không có phân biệt biệt được, cái bao ai làm cũng được hết trơn á.
Không, cái đó mình nông dân mình không bao giờ phân biệt được.
Chỉ là cái này phân nhập thì để vô là tan hết, nó tan hết 100%.
Trong thời gian mà một chút xíu là nó pha vô nước là tan hết, thì mình rải vậy thôi.
Cái tiền mình mua thì mua cái giá bằng tiền thật, nhưng mà phân thì nó kém chất lượng.
Chứ không có nói là phân giả.
Thì điều đó là mình mua nhầm ngay cái đó thì xem như hậu quả rất là nghiêm trọng.
Một trong những động thái quyết liệt nhằm bảo vệ bà con nông dân.
Đó là tăng cường kiểm tra, kiểm soát chất lượng phân bón trên thị trường.
Và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Trong tháng 7 vừa qua, tại các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Lực lượng quản lý thị trường đã xử phạt nhiều cơ sở kinh doanh mặt hàng này.
Riêng tại Kiên Giang, Cục Quản lý Thị trường tỉnh đã tiến hành kiểm tra hai cơ sở.
Tại huyện Hòn Đất và huyện Giang Thành.
Lấy hai mẫu phân bón NPK XNK AG.
Và một mẫu phân bón NPPH 20 20 để thử nghiệm chất lượng.
Và kết quả hai mẫu trên là hàng giả.
Một cái địa bàn có cái sản lượng nông nghiệp rất lớn.
Cho nên cái việc mà sử dụng phân bón của bà con nông dân thì cũng tương đối nhiều.
Đến nay thì cái số lượng, cái số vụ việc chúng tôi kiểm tra thì bắt giữ cũng đạt được kết quả.
Nhưng mà cái quy mô thì từng vụ việc thì nó có lớn hơn.
Tình trạng sản xuất kinh doanh phân bón giả kém chất lượng diễn biến phức tạp.
Đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến sản xuất nông nghiệp.
Làm hư hại đất, cây trồng, ảnh hưởng đến môi trường nguồn nước.
Tuy nhiên, một nghịch lý hiện nay là mức xử phạt tiền.
Cho trường hợp sản xuất phân bón giả chỉ từ 1 triệu đến 200 triệu đồng.
Trong khi phân bón kém chất lượng lại có mức xử phạt từ 80 đến 180 triệu đồng.
Do đó, mức phạt này đã vô tình tạo điều kiện cho hành vi sản xuất hàng giả.
Với các hình thức thủ đoạn ngày một tinh vi hơn.
Nếu các cơ quan chức năng không có biện pháp mạnh tay.
Thì ai sẽ bảo vệ quyền lợi của người nông dân?
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.